Vào khoảng 15 giờ chiều ngày hôm nay, tại khu phức hợp cao cấp DITP Tower thuộc khu đô thị Golden Hills, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, đang trong quá trình thi công thì bất ngờ bốc cháy.
Tại hiện trường, khói nghi ngút tỏa ra từ khu vực tầng 16 của tòa nhà DITP đang trong quá trình thi công.
Đó là nơi tập kết giấy cốt tông và vật liệu xây dựng.
Người dân đã chi hô chữa cháy và gọi điện thông báo cho cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, Công an thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng huy động 4 xe chữa cháy, một xe thang cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để triển khai các phương án đưa nước lên tầng 16 nhằm dập tắt đám cháy.
Sau hơn một giờ nỗ lực dập lửa, đám cháy cơ bản được khống chế, rất may không có thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân vụ cháy công trình đang được điều tra làm rõ.